Tuy nhiên, báo cáo diễn biến thị trường giá cả năm 2016 của vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương nhận định.
Năm 2017, chỉ số giá tiêu dùng bình quân sẽ chịu nhiều áp lực tăng từ giá thế giới.
Điều chỉnh giá các mặt hàng do nhà nước quản lý và chính sách tiền tệ.
Do đó, mục tiêu Quốc hội giao là khoảng 4% khó đạt được.
Đó sẽ là nội dung chính của chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin Tài chính 247.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cho biết, năm 2016 vừa qua đã hoàn thành vượt mức dự toán thu ngân sách.
Với tổng số thu cân đối thực hiện là 160.548 tỷ đồng, đạt 104% dự toán pháp lệnh, tăng 16% so với năm trước.
Trong đó, thu nội địa không kể dầu là 158.710 tỷ đồng, đạt 104,3% dự toán, tăng 17,9% so với năm 2015.
Công tác thanh tra thuế đã hoàn thành.
97 cuộc, đạt 101,5% kế hoạch với tổng số tiền truy thu, truy hoàn và phạt trên 171 tỷ đồng.
Công tác kiểm tra hoàn thành 15.884 cuộc, đạt 92,4% kế hoạch, tăng 64,9% so với năm 2015.
Với số truy thu, truy hoàn và phạt trên 2.000 tỷ đồng, tăng 41,7% so với năm 2015. Năm hai nghìn.
Năm 2017, Cục Thuế Hà Nội được giao dự toán thu ngân sách nhà nước là 187.572 tỷ đồng.
Trong đó thu không kể dầu thô, tiền sử dụng đất là 165.772 tỷ đồng, thu từ dầu thô 1.800 tỷ đồng, thu sử dụng đất 20.000 tỷ đồng.
Tổng cục Hải quan cho biết, tổng kết năm 2016, lực lượng kiểm tra sau thông quan của ngành hải quan đã thực hiện 9.693 cuộc kiểm tra.
Qua đó truy thu nộp ngân sách 2.442 tỷ đồng, tăng 21% so với năm 2015.
Cụ thể, các cục hải quan tỉnh, thành phố đã thực hiện được nhiều chuyên đề và đạt được kết quả tích cực, tiêu biểu là.
Cục Kiểm tra sau thông quan thu đạt 692 tỷ đồng, đạt 115% thông qua hoạt động hậu kiểm.
Cơ quan hải quan đã ngăn chặn kịp thời các hành vi gian lận trốn thuế trong các lĩnh vực xuất nhập khẩu quặng, nhập khẩu ô tô.
Bên cạnh đó, Tổng cục Hải quan cũng chỉ ra những hạn chế và đề nghị lực lượng hậu kiểm khắc phục trong năm 2000.
Như các cục hải quan tỉnh, thành phố quan tâm hơn đến công tác xác định giá trị tính thuế.
Đặc biệt là một số đơn vị có số thu từ hậu kiểm chưa tương xứng với nguồn lực và thực tế hoạt động xuất nhập khẩu trên địa bàn.
Mới đây, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã tuyên bố giữ nguyên dự toán tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm 2017 và 2018.
Lần lượt ở mức 3,4% và 3,6%. Tuy nhiên, IMF cũng cảnh báo những bất ổn đi cùng với đó.
Theo báo cáo triển vọng kinh tế thế giới của IMF.
Sau những kết quả mờ nhạt trong năm 2016, hoạt động kinh tế được dự đoán sẽ cải thiện trong 2 năm tới.
Đặc biệt tại những thị trường mới nổi và các nền kinh tế đang phát triển.
Cụ thể, IMF dự đoán hai nhóm này sẽ tăng trưởng 4,5% năm 2017 và 4,8% năm 2018, cao hơn 4,1% so với năm 2016.
Trong khi đó, các nền kinh tế phát triển được dự đoán tăng trưởng 1,9% năm 2017.
Và 2% năm 2018.
Những dự đoán này kết hợp với sự ổn định của giá dầu và giả định hỗn hợp chính sách đang thay đổi.
Dưới chính quyền mới của Mỹ và những tác động lan tỏa toàn cầu của nó.
Kinh tế toàn cầu đã được dự đoán tăng trưởng 3,1% năm 2016, mức yếu nhất kể từ năm 2000.
Do nửa đầu năm đầy thách thức với sự hỗn loạn của thị trường tài chính thế giới.
Vừa qua, trong phiên khai mạc của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2017, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã có bài phát biểu nhấn mạnh chính sách mở cửa và phác thảo những triển vọng về ngoại thương.
Và đầu tư của nước này trong 5 năm tới.
Theo đó, Trung Quốc tiếp tục cung cấp những cơ hội cho cộng đồng doanh nghiệp các quốc gia trên thế giới.
Chính sách này sẽ cho phép các quốc gia khác tiếp cận với thị trường Trung Quốc.
Và bản thân Trung Quốc cũng tăng cường hội nhập với thế giới.
Ông nhấn mạnh rằng trong 5 năm tới, Trung Quốc kỳ vọng sẽ nhập khẩu 8.000 đô la Mỹ hàng hóa.
Thu hút 600 tỷ đô la Mỹ đầu tư nước ngoài và đầu tư ra nước ngoài đạt mức 750 tỷ đô la Mỹ.
Du khách Trung Quốc sẽ có 700 triệu chuyến du lịch nước ngoài.
Tất cả sẽ tạo nên một thị trường rộng mở hơn, thêm vốn, thêm sản phẩm.
Và thêm cơ hội kinh doanh cho các quốc gia khác.
Cùng đó, ông bày tỏ hy vọng các quốc gia khác cũng sẽ mở rộng cửa đối với các nhà đầu tư Trung Quốc.
Nền kinh tế trong năm 2017 sẽ phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức.
Trước hết đến từ môi trường kinh tế thế giới tiềm ẩn nhiều yếu tố bất định.
Trong khi đó, dư địa chính sách hạn hẹp, nguồn lực tài chính quốc gia hạn chế.
Sẽ là những thách thức cho kinh tế Việt Nam.
Theo đó, tăng trưởng kinh tế năm 2017 có khả năng đạt mức 6,7.
Chỉ số giá tiêu dùng sẽ tiếp tục duy trì ở mức như năm 2016.
Tại hội thảo khoa học với chủ đề.
Diễn biến thị trường giá cả ở Việt Nam năm 2016 và dự báo năm 2017.
Các chuyên gia phân tích, năm 2016, kinh tế thế giới ảm đạm đã tác động.
Tới nền kinh tế Việt Nam.
Trong đó, kinh tế Trung Quốc tiếp tục giảm tốc.
Khu vực EU vẫn chưa thoát khỏi khủng hoảng nợ công từ 2008.
Nền kinh tế Mỹ mặc dù đã có dấu hiệu phục hồi.
Nhưng vẫn còn chậm và chưa vững chắc, không đủ kéo đoàn tàu kinh tế thế giới đi lên.
Từ đó tác động khiến kinh tế Việt Nam năm 2016 với nhiều chỉ số kinh tế quan trọng suy giảm như.
Tăng trưởng GDP tăng gần 6,3%, sản xuất công nghiệp tăng khoảng 7,2.
Đặc biệt so với năm 2015.
CPI năm 2016.
Tăng cao, với tháng tăng cao nhất là 0,83%, tháng 10 không có tháng nào CPI âm.
Dự báo trong năm 2017, nếu sử dụng phương pháp tính CPI bình quân năm như 2016.
Thì có thể đạt 4%.
Trong năm 2017 thì nghị quyết của Quốc hội đề ra là tăng trưởng sẽ tăng 6,7% GDP.
Và cái kiểm soát lạm phát ấy, hay nói một cách khác là tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân là.

Mục tiêu đề ra như vậy thì liệu chúng ta có khả năng thực thi được hay không?
Muốn xem có thực thi được hay không thì chúng ta thấy rằng trong năm 2000.
Thì tốc độ tăng trưởng của chúng ta là tăng 6,5.
Mặc dầu nghị quyết của Quốc hội đề ra là 6,7%, như vậy chúng ta không đạt mục tiêu đó.
Thế thì trong 13 chỉ tiêu thì có 11 chỉ tiêu đạt, 2 chỉ tiêu không đạt, thì trong đó có chỉ tiêu về tốc độ tăng trưởng GDP.
Thế thì năm 2017 chúng ta lại tiếp tục đặt ra cái mục tiêu.
Tăng trưởng GDP là 6,7.
Thế chúng ta phải xem xét những cái điều kiện của trong nước và thế giới.
Qua báo cáo của Cục Quản lý giá Bộ Tài chính, năm 2000.
Công tác quản lý, điều hành giá của Bộ Tài chính đã được thực hiện một cách hết sức linh hoạt.
Cùng sự phối hợp nhịp nhàng của các bộ, ngành.
Do vậy, lạm phát đã được kiểm soát một cách thận trọng và chặt chẽ.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI cả nước năm 2016 tăng 4,7.
Đạt mục tiêu kiềm chế ở mức dưới 5%.
Và Chính phủ đã đặt ra.
Kết quả lạm phát năm 2016 đã khẳng định sự thành công trong công tác điều hành chính sách tiền tệ.
Tài khóa và công tác quản lý bình ổn giá.
Trong đó, ngay từ đầu năm, Bộ Tài chính đã chủ động tham mưu đề xuất các giải pháp.
Nhằm quản lý, bình ổn giá cả thị trường, nhất là trong các dịp lễ Tết.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả công tác quản lý giá theo cơ chế thị trường.
Có sự điều tiết của nhà nước đối với một số mặt hàng quan trọng thiết yếu.
Điều hành giá cả năm 2016.
Tương đối mềm mại và từng thời điểm có cái điều chỉnh rất phù hợp.
Cho nên đạt được cái chỉ tiêu 5%, dưới 5% mà Quốc hội đề ra. Cái.
Tác động lan tỏa của nó cái chính là vấn đề là ổn định đời sống nhân dân.
Nhất là lương thực thực phẩm, rồi đảm bảo cái đầu vào cho sản xuất.
Tiếp tục khơi nguồn phát triển.
Tôi nói thêm cái mặt tích cực ở năm 2006 là có một số đơn vị đã đi tiên phong.
Đã đi nhân văn trong vấn đề giá.
2017 có nhiều yếu tố sẽ tác động làm tăng mặt bằng giá cả thị trường.
Trong đó phải kể tới việc tăng 7,4% mức lương cơ sở từ tháng 1 năm 2000.
Mức lương tối thiểu vùng đối với người lao động làm việc tại doanh nghiệp cũng tăng 6,7 đến 7,5.
Đặc biệt trong năm 2017.
Dự báo giá xăng dầu sẽ tiếp tục tăng từ 9 đến 15% so với năm 2016.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của 31 địa phương còn lại sẽ được điều chỉnh trong năm.

Lực lên mặt bằng giá cả.
Vì vậy, mục tiêu phấn đấu chỉ số giá trong năm tới là 4% của chính phủ sẽ gặp nhiều khó khăn.
Từ đó ông Vũ Vinh Phú nhấn mạnh.
Một số giải pháp cần thực hiện để hạn chế những tác động vào chỉ số giá như tiếp tục kiểm soát một số mặt hàng độc quyền.
Giảm bớt các chi phí kinh doanh.
Chú trọng hệ thống phân phối quốc gia.
Giảm bớt các khâu trung gian để giá cả đến tay người dân giảm được từ 5 đến 10%.
Năm 2017 Quốc hội cũng đặt ra 6,7%.
Thì chúng ta liệu có đạt được không?
Thì cái điều này thì tôi đánh giá của cá nhân tôi là không dễ đạt được, không dễ đạt được.
Tuy nhiên, nó cũng là một cái mục tiêu để chúng ta phấn đấu.
Để chúng ta, để chính phủ rồi doanh nghiệp phấn đấu để đạt được.
Và để đạt được cái điều đó thì nó có những cái tiền đề thuận lợi.
Ta phải nhìn vào hay là những cái điều kiện.
Thì cái điều kiện thuận lợi thứ nhất mà chúng ta có thể đạt được.
Chỉ tiêu đấy tôi hy vọng đấy có thể đạt được.
Thứ nhất là cái kinh tế vĩ mô của chúng ta tương đối ổn định.
Kinh tế vĩ mô tương đối ổn định.
Thì nó sẽ tạo tiền đề cho cái tăng trưởng kinh tế.
Thứ hai là niềm tin của các nhà đầu tư hiện nay là cũng là tương đối tốt.
Thế rồi là một điểm nữa là niềm tin tiêu dùng.
Thì cũng tôi đánh giá là cũng tương đối là khả quan.
Để thực hiện kiểm soát chặt chẽ lạm phát.
Nhằm đạt mục tiêu ở mức 4% theo chỉ tiêu của Quốc hội.
Vừa đẩy nhanh việc thực hiện lộ trình thị trường đối với các dịch vụ công.
Công tác quản lý, điều hành giá sẽ ưu.
theo hướng tiếp tục
Hướng tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về giá.
Trong đó, chú trọng hoàn thiện cơ chế quản lý và mức giá.
Đối với các dịch vụ chuyển từ danh mục phí.
Sang quản lý theo cơ chế giá theo quy định tại luật phí.
Lệ phí, Nghị định 149/2016 NĐ-CP.
Đồng thời làm tốt công tác thu nhập.
Phân tích và dự báo thông tin thị trường.
Giám sát chặt chẽ kê khai giá của doanh nghiệp.
Kiểm soát chặt chẽ phương án giá và mức giá đối với hàng hóa.
Dịch vụ do nhà nước định giá và điều tiết theo cơ chế thị trường.
Cân nhắc mức độ, thời điểm điều chỉnh thích hợp.
Để hạn chế tác động mạnh đến mặt bằng giá cả thị trường chung.
Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo đề xuất giảm.
Thuế thu nhập doanh nghiệp xuống còn 17%.
Đây là một trong những chính sách mới nhất.
Nhằm hỗ trợ phát triển cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bên cạnh đó, các chính sách khác liên quan đến xóa.
Nợ, giãn nợ thuế.
Để tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các hộ kinh doanh cá thể, Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo.
Đề xuất xử lý xóa nợ, khoanh nợ, giảm nợ cho các doanh nghiệp.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính, số tiền xóa nợ thuế.
Tiền chậm nộp, tiền phạt cho người nộp thuế.
Xét tổng cộng vào khoảng 7.963 tỷ đồng.
Khoanh nợ cho những trường hợp thực tế đã giải thể.
Phá sản, bỏ kinh doanh là 6.731 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chủ trương giãn, hoãn, xóa khi triển khai.
Thì phải xem xét công khai, minh bạch và giải quyết chính xác.
Nếu như trước đây, thuế suất thuế thu nhập doanh nghiệp.
Tại Việt Nam từng ở mức 32%, được cho là rất cao.
Và là một trong những trở ngại lớn cho hoạt động của các doanh nghiệp.
Nhất là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Sau đó mức thuế suất đã được giảm dần xuống còn 28.
Năm 2004, 25% năm 2009.
Năm 2014 và còn 20% kể từ tháng 1 năm 2015.
Mức thuế thu nhập doanh nghiệp của Việt Nam hiện đã khá thấp.
So với một số nước trong khu vực như Philippines 30%.
Nhưng vẫn khá cao so với một số nước.
Một số doanh nghiệp chia sẻ mức giảm trên dưới 5%.
Được coi là một sự nâng đỡ quan trọng.
Để các doanh nghiệp tồn tại và phát triển.

nhưng vẫn khá cao so với một số nước trong khu vực như philippines ba mươi
Nguyên nhân là doanh nghiệp chây ỳ, cố tình không chịu nộp thuế. Và thứ ba thì cũng có phần là trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Theo tính toán, việc giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cũng đồng nghĩa.
Với việc ngân sách nhà nước mất đi một nguồn thu.
Với gần 500.000 doanh nghiệp hoạt động.
Trong đó số lượng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chiếm tới hơn 90%.
Thì việc giảm thuế đi 3% sẽ dẫn đến ngân sách bị ảnh hưởng trong ngắn hạn.
Tuy nhiên về dài hạn, ngân sách nhà nước sẽ có lợi.
Bởi việc giảm thuế thúc đẩy doanh nghiệp thành lập.
Mở rộng phát triển kinh doanh, tái đầu tư.
Từ đó tổng nguồn thu sẽ tăng lên.
Với quan điểm của Bộ Tài chính.
Mức giảm thuế thu nhập doanh nghiệp.
Theo đề nghị nói trên dự kiến sẽ khiến số thu giảm khoảng 437 tỷ đồng.
Tác động không lớn đến ngân sách.
Theo dự thảo, nghị quyết sẽ có hiệu lực thi hành.
Đến 31 tháng 12 năm 2020.
Riêng quy định về xóa nợ, khoanh nợ tiền thuế.
Tiền chậm nộp và tiền phạt có hiệu lực thi hành.
Từ ngày thông qua nghị quyết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Tài chính Ngân hàng.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm.
Đóng góp của quý vị để chương trình được hoàn thiện hơn.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.